Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban làm trưởng đoàn đã phối hợp với tỉnh Phú Thọ.
Tổ chức khánh thành hạng mục sửa chữa, nâng cấp nhà đại đoàn kết các dân tộc Việt Nam.
Tại khu di tích lịch sử quốc gia Đền Hùng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao việc tu bổ nhà đại đoàn kết.
Tiếp tục thắp lên sức mạnh cội nguồn dân tộc Việt Nam, tưởng nhớ và biết ơn công đức tổ tiên. Cách đây 18 năm, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trao tặng ngôi nhà gỗ.
Được xây từ thế kỷ 19 cho Đảng bộ chính quyền nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ.
Và được đặt trên đồi Phân Đăng tại khu di tích lịch sử Đền Hùng với tên gọi Nhà Đại đoàn kết các dân tộc Việt Nam.
Đây là nơi đã chứng kiến nhiều sự kiện lịch sử quan trọng của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thời gian qua vào dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng hàng năm.
Tại ngôi nhà này đã tổ chức trưng bày giới thiệu sản phẩm của các làng nghề thủ công truyền thống trong cả nước.
Và gặp gỡ giao lưu giữa các nghệ nhân nhằm tăng cường sự gắn bó đoàn kết các dân tộc Việt Nam.